Thưa quý vị, ngày 30 tháng 11 vừa qua, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định truy nã đặc biệt đối với 6 nghi can liên quan đến vụ khủng bố gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk hồi tháng 6 vừa qua.
Trong số 6 đối tượng này có Y Quynh Buôn Đắc, kẻ cầm đầu nhóm Phun Rô Lưu Vong có tên Người Thượng Đứng Lên Vì Công Lý, viết tắt là MSFJ, hoạt động tại Thái Lan.
Là đối tượng có lịch sử chống chính quyền, dù từng bị đưa đi cải tạo, nhưng Y Quynh vẫn không cảnh tỉnh mà ngày càng lún sâu vào sai lầm.
Kể từ khi xuất cảnh trái phép sang Thái Lan vào năm 2019, đối tượng này hoạt động chống phá ngày càng quyết liệt, là tay chân đắc lực cho một số tổ chức phản động người Việt và Phun Rô lưu vong tại Hoa Kỳ.
Ngoài việc lừa phỉnh, lôi kéo người vượt biên nhằm gây bất ổn về an ninh trật tự, an ninh chính trị trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số, đối tượng này thường xuyên đăng tải nhiều thông tin xuyên tạc, vu cáo nhà nước Việt Nam vi phạm dân chủ, nhân quyền, tự do tôn giáo.
Kích động tư tưởng dân tộc hẹp hòi, ly khai tự trị, phục vụ cho ý đồ thành lập nhà nước riêng ở Tây Nguyên.
Bộ mặt phản động của Y Quynh Bundap và MSFJ như thế nào?
Vai trò của hắn trong vụ khủng bố rạng sáng ngày 11 tháng 6 tại huyện Chư Quynh ra sao mà cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk phải phát lệnh truy nã đặc biệt?
Đây sẽ là nội dung mà chúng tôi gửi tới quý vị trong chương trình tuần này. Mời quý vị cùng theo dõi.
Y Quynh Buôn Đắp, kẻ cầm đầu nhóm người thượng đứng lên vì công lý.
Là người dân tộc Ê Đê. Đối tượng này sinh năm 1992 tại Buôn Quê, xã Băng A Drênh, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Dù còn trẻ, nhưng Y Quynh Buôn Đắp sớm có tư tưởng chống đối chính quyền.
Bố hắn là Ifo Eban, một trong những đối tượng tham gia hoạt động Phun Rô và có vai trò cốt cán tích cực trong vụ biểu tình bạo loạn năm 2001 tại Tây Nguyên, từng bị cải tạo.
Ngay từ khi học trung học phổ thông, Y Quynh Buôn Đắp đã phát tán các bài hát ca ngợi Phun Rô.
Lôi kéo bạn bè tham gia tuyên truyền chống phá nhà nước.
Năm 2009, hành động của hắn bị cơ quan chức năng phát hiện, nhắc nhở và Quynh cam đoan không tái phạm.
Tuy nhiên, không lâu sau, hắn tiếp tục móc nối với các đối tượng phun rô lưu vong ở nước ngoài, ngầm thực hiện các hoạt động chống phá.
Tháng 2 năm 2012, hắn bị công an tỉnh Đắk Lắk bắt tạm giam 5 tháng với tội danh phá hoại chính sách đại đoàn kết dân tộc.
Cuối năm 2013, Y Quynh Buôn Đắp và một số đối tượng.
Tiếp tục bị phát hiện liên lạc với một số đối tượng phun rô lưu vong ở Hoa Kỳ.
Hắn bị đưa ra kiểm điểm trước buôn làng, sau đó được nhà nước khoan hồng, cho thêm cơ hội sửa chữa.
Bản chất tráo trở, lật lọng của Y Quynh Buôn Đắp được thể hiện rõ sau những lần vi phạm.
Thái độ thành khẩn, ăn năn của hắn khi bị kiểm điểm trước buôn làng hay lúc làm việc với cơ quan chức năng.
Chỉ là vỏ bọc giả tạo, dù nhiều lần được nhà nước khoan hồng cho cơ hội sửa sai.
Con là bị Fulro lưu vong ở nước ngoài nó lừa và từ đó là con thấy việc làm của con sai trái.
Các anh chị em là trong gia đình và cũng như là trong xã hội là không nên theo kẻ xấu.
Nhất là người Dega từ nước ngoài nó xuyên tạc, mà chúng ta nên tin tưởng vào Đảng, nhà nước.
Nhất là sinh viên là trong tuổi thanh niên nhẹ dạ cả tin thì không nên theo Y Do Drưng hay là Dega Tu, những người phản động từ.
những người phản động từ nước ngoài xuyên tạc đừng có tin những bài viết từ trang mạng
facebook nếu mà chat hay facebook thì không nên xem trang mạng đó là tốt nhất cho chính bản thân mình

Động, móc nối phát triển lực lượng, xây dựng cơ sở ngầm trong nội địa, chỉ đạo số trong nước tích cực thu thập thông tin về các vụ việc trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số, lợi dụng sơ hở, thiếu sót.
là giáo hội tin lành đấng cris việt nam vừa bị công an tỉnh đắk lắk bóc gỡ trước đó
Sau đó thì nói gì với Quỳnh?
Nói là người giao lại cho Y Quynh là người chỉ huy tuyên người tại Việt Nam mình.
Tức là Y Mút là giao cho Y Quynh.
Dạ, giao cho Quỳnh.
Là người tuyển lựa người đúng không? Vâng.
Tin lừa người và tổ chức lính Đêga tại Tây Nguyên.
Hai clip mỗi đoạn dài gần 2 phút.
Được chính Y Ba Buôn Giá ghi lại hình ảnh các đối tượng đã trang bị vũ khí.
Tập trung trong tròi dãy tại Buôn Dung A, xã Ea Cơ Tu.
Trước khi hành động và gửi cho Y Quynh Buôn Đắp để báo cáo.
Ảo tưởng sẽ được nước ngoài can thiệp để lấy đất đai.
Thành lập nhà nước Dega như lời Imut Mlo.
Y Quynh Buôn Đắp của số đối tượng này nhanh chóng sụp đổ.
Toàn bộ những kẻ tham gia vụ thảm sát bị bắt giữ.
Chờ một bản án nghiêm khắc.
Của pháp luật.
ngay sau khi biết mình bị phát lệnh truy nã đặc biệt

ở đây là một bản án nghiêm khắc
Lý MSFJ, Y Quynh Buôn Đắp lại lu loa kêu mình vô tội.
Kêu gọi các tổ chức nước ngoài giúp đỡ.
Điều này cũng chẳng xa lạ.
Bởi ngay sau khi vụ khủng bố diễn ra ít ngày.
Như một kẻ có tật giật mình.
Hắn vội vàng đăng tải một bản thông cáo rằng.
Tổ chức MSFJ do hắn cầm đầu.
Không liên quan đến vụ việc.
Lưới trời dù thưa nhưng khó thoát.
Cách tốt nhất với Y Quynh Buôn Đắp.
Và các đối tượng truy nã.
Là về đầu thú để nhận sự khoan hồng của pháp luật.
Đến đây, chương trình Góc nhìn sự thật tuần này của chúng tôi cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.